Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm vừa phát hiện một trường hợp giả mạo chữ ký của giám đốc và con dấu bệnh viện.
Trong công văn xác nhận tình trạng bệnh nhân để kêu gọi đóng góp tiền từ thiện.
Trên fanpage Krông Năng Hội, tài khoản Hoàng Trung kêu gọi hỗ trợ cho bệnh nhân Hoàng Quốc Thái.
Đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm và đăng tải giấy chứng nhận.
Tuy nhiên, Bệnh viện Nhi Đồng 1 xác nhận không cấp giấy chứng nhận cho bệnh nhân này.
Và các giấy tờ đã bị giả mạo chữ ký của giám đốc bệnh viện.
Bệnh viện chỉ chấp nhận đóng góp qua phòng công tác xã hội và không có bệnh nhân nào.
Bị từ chối điều trị vì không có khả năng chi trả.
Các nhà hảo tâm cần xác minh thông tin và liên hệ phòng công tác xã hội.
Các bệnh viện trước khi hỗ trợ để số tiền từ thiện đến đúng người cần được giúp đỡ.